F không khai báo hoặc không biết mình là F vẫn đi làm và tiếp xúc với nhiều người rất nguy hiểm vì là nguồn phát tán F ra cộng đồng. Thế nên, ý thức của mỗi người là rất quan trọng. Với những người đi lại nhiều, tiếp xúc với nhiều người nên test.